hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hạ viện Nhật Bản thông qua dự luật chống khủng bố mới.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng Giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ, ông Suleiman Jasser Al-Herbis.
Ông cho biết, quỹ hoạt động rất tích cực ở 130 nước đang phát triển và mong muốn hợp tác với Việt Nam trong nhiều lĩnh vực, trong đó có các dự án năng lượng, nông nghiệp, phát triển nông thôn.
Đánh giá cao quỹ và Bộ Tài chính Việt Nam đã ký kết hiệp định vay tài trợ cho dự án cầu Đầm Vạc, Vĩnh Phúc với tổng giá trị 21,8 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam mong muốn OFID tiếp tục hợp tác về hỗ trợ kỹ thuật cho các lĩnh vực OFID có kinh nghiệm tài trợ thông qua các khoản viện trợ không hoàn lại và giúp Việt Nam tiếp cận các nguồn vốn vay của OFID với mức lãi suất ưu đãi hơn.
Thủ tướng cũng đề nghị OFID tiếp tục ưu tiên tài trợ cho các dự án, các địa phương có khả năng vay lại phần vốn của OFID của chính phủ.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân, mong muốn OFID tạo điều kiện để khu vực này tiếp cận các nguồn lực và hỗ trợ của OFID, hợp tác trao đổi để xúc tiến các bước về cho vay tư nhân.
Về phần mình, Tổng Giám đốc Suleiman Yasser Olhebis cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Mong muốn tiếp tục mở rộng hợp tác với Việt Nam trong bất kỳ lĩnh vực nào của OFID có khả năng.
Ông Suleiman Yasser Olhebis bày tỏ sự ngưỡng mộ Bác Hồ, vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Thưa quý vị, tiếp tục kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, chiều nay ngày 23 tháng 5, Quốc hội nghe và thảo luận dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhiều ý kiến tỏ ra lo ngại về tính khả thi của dự án luật này vì nhiều quy định thiếu tính thực tế.
Dù đây là văn bản rất cần thiết để ban hành trong tình hình hiện nay.
Thảo luận tại hội trường, nhiều ý kiến băn khoăn về tính khả thi, tính cụ thể và hiệu lực thi hành kịp thời của dự án luật vì còn nhiều quy định chung chung.
Có ý kiến đề nghị rà soát dự thảo luật để bảo đảm sự thống nhất trong hệ thống ngân sách nhà nước, luật đất đai và các luật về thuế.
Để luật đi vào cuộc sống và để thực sự hỗ trợ được doanh nghiệp nhỏ và vừa thì tôi rất băn khoăn.
Bởi vì các quy định trong luật thì còn quá chung chung, thời lượng thì có 36 trang, có 36 điều với 16 trang, là mỏng và hầu như không có những điều khoản nào cụ thể.
Đành rằng là luật mang tính nguyên tắc sẽ tiếp tục triển khai bằng các luật chuyên ngành, các nghị định.
Nhưng nếu quả thực như vậy thì có cần thiết phải ban hành luật không, hay là sẽ lồng ghép khi sửa các luật thuế, chỉnh sửa các quy định của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, tính toán lại khi lập dự toán ngân sách hàng năm?
Luật ngân sách cũng không cấm việc hỗ trợ tín dụng và hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Dự thảo cũng còn không ít những quy định chung chung mang tính nguyên tắc.
Có điều khoản rất quan trọng liên quan đến giảm thuế thu nhập doanh nghiệp nhưng chưa xác định được mức thuế suất được áp dụng hỗ trợ là bao nhiêu mà phải chờ sau khi sửa đổi luật thuế thu nhập doanh nghiệp.
Như vậy là xuất hiện tình trạng là luật phải chờ luật mới có thể áp dụng được.
Về hỗ trợ tiếp cận tín dụng, một số ý kiến cho rằng cần có cơ chế mạnh hơn để doanh nghiệp vừa và nhỏ tiếp cận được nguồn vốn tín dụng.
Vì nội dung dự thảo chưa khuyến khích được các tổ chức tín dụng cho vay vốn, khó khả thi trong thực tế.
Thậm chí một số đại biểu còn e ngại về tính bình đẳng trong việc tiếp cận nguồn vốn hỗ trợ của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chỉ quy định miễn giảm phí tư vấn khi sử dụng dịch vụ tư vấn đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong lĩnh vực sản xuất và chế biến.
Như thế thì các lĩnh vực khác, ví dụ như là thương mại, xây dựng hay là dịch vụ chẳng hạn.
Sẽ không được nhận sự hỗ trợ này.
Và như vậy tôi e rằng là sẽ không có sự bình đẳng giữa các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong các lĩnh vực khi tiếp nhận cái hỗ trợ này.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, việc quy định chính sách hỗ trợ cũng cần được xác định trên cơ sở nhu cầu thực tế của doanh nghiệp.
Tránh tình trạng hỗ trợ giàn trải không hiệu quả.
Dự thảo mới chỉ quy định chung về phương thức bảo lãnh mà chưa có quy định về điều kiện bảo lãnh, hạn chế rủi ro cho doanh nghiệp khi bảo lãnh.
Dự kiến dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ được xem xét thông qua tại kỳ họp này.
Thưa quý vị và các bạn, trong báo cáo đánh giá bổ sung kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Và tình hình triển khai nhiệm vụ những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ đã đưa ra nhiều giải pháp để giải quyết 12 dự án thất thoát, thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã phỏng vấn đại biểu Quốc hội.
Nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần quyết tâm cắt giảm các khoản chi.
Không hiệu quả trong thời điểm nợ công ngày càng gia tăng như hiện nay.
Tỷ đồng là số tiền thua lỗ thất thoát của 12 dự án được chính phủ báo cáo.
Chính phủ khẳng định sẽ tìm giải pháp phù hợp xử lý về tài chính theo nguyên tắc thị trường.
Và chia sẻ rủi ro đối với từng dự án, không sử dụng nguồn hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Tạo thuận lợi để chuyển nhượng cho các đối tác bên ngoài.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá đây là một quyết định thể hiện sự cương quyết của chính phủ.
Trong việc xử lý các dự án thua lỗ nghìn tỷ này.
trong số mười hai dự án thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng có dự án vừa đi vào hoạt động đã thua lỗ
Việc tạo ra những dự án mà nó thua lỗ như thế. Tôi cho rằng là cái quyết tâm này nó sẽ tác động rất lớn ở trên hai mặt.

chủ trương đầu tư đặc biệt khi mức nợ công tiếp tục gia tăng và sắp sửa vượt bước trần
thì chính phủ phải quyết tâm cắt giảm các khoản chi không hiệu quả để dành nguồn lực cho những đầu tư khác
Các đại biểu cũng cho rằng 12 dự án kém thua lỗ là bài học cho công tác hoạch định chiến lược, chủ trương đầu tư, đặc biệt khi mức nợ công tiếp tục gia tăng và sắp sửa vượt mức trần.
Thì chính phủ phải quyết tâm cắt giảm các khoản chi không hiệu quả để dành nguồn lực cho những đầu tư khác.

Cái mức trần nợ công nó không quan trọng bằng cái cách là chúng ta kiểm soát cái khoản đầu tư công để làm sao nó phát huy được cái hiệu quả.
Và chúng ta thấy rằng là khi chúng ta nói đến cái đầu tư công, nói đến nợ công là chúng ta nói kể cả tử số và mẫu số.
Tử số đó là số tuyệt đối, còn cái mẫu số đó là cái GDP.
Cho nên là khi cái đầu tư công nó phải mang tính chất dẫn dắt và định hướng để giúp cho kinh tế tăng trưởng.
Và nếu mà kinh tế tăng trưởng, GDP tăng lên thì cái phân số nó sẽ giảm đi.
Do đó chúng ta cũng thấy chính phủ rất là quyết tâm năm nay, dù khó khăn chúng ta cũng sẽ phấn đấu đạt cái tốc độ tăng trưởng là 6,7.
Nếu như chúng ta mà giải quyết được cái chuyện là sao đầu tư công đó nó hiệu quả, nó không tạo ra cái thất thoát ấy, thì vấn đề nợ công lại không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Vì chúng ta biết rằng là có những nước tỷ lệ nợ công rất cao, hơn 200% nhưng mà cái đầu tư công nó hiệu quả thì không sao cả.
Và như vậy thì tôi cho rằng trong tương lai nếu chúng ta khắc phục được cái tình trạng là để thất thoát trong đầu tư công như giai đoạn vừa qua.
Thì cái việc về trần nợ công.
Không phải là cái điều mà làm cản trở cái bước tiến của chúng ta.
Đồng thời các đại biểu cũng cho rằng chính phủ cần xác định rõ và xử lý trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp gây ra những thất thoát này.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ra công văn khẩn về phổ biến hơn 300 bài hát.
Hợp tác xã kiểu mới, tháo gỡ khó khăn trong sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 23 tháng 5, trong buổi họp giao ban báo chí của Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội EVN Hà Nội đã chia sẻ nhiều thông tin liên quan tới tình hình hạ tầng điện lực của thành phố.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Điện lực Hà Nội cũng đưa ra kế hoạch cung ứng điện hè năm 2017 trên địa bàn thủ đô.
Phát biểu tại buổi họp, ông Nguyễn Anh Dũng, Phó Tổng Giám đốc EVN Hà Nội.
Cam kết sẽ cung cấp một cách tốt nhất, bảo đảm được nhu cầu sử dụng điện của mọi thành phần xã hội trong thành phố Hà Nội.
Trong mùa hè nói riêng và suốt năm 2017 nói chung.
Cao điểm nắng nóng của mùa hè năm nay diễn ra từ tháng 5 đến tháng 7.
Và sẽ xuất hiện những đợt nắng nóng kéo dài từ 5 đến 7 ngày liên tiếp.
Dự báo nhu cầu sử dụng điện của khách hàng mùa hè tăng cao.
Để chủ động ứng phó với diễn biến bất lợi cho công tác cung ứng điện.
Ngay trong tháng 4, EVN Hà Nội đã khởi công 4 công trình lưới điện 110 kV.
Hoàn thành đóng điện 10 công trình và một hạng mục công trình với năng lực tăng thêm 481 MV ampe và 55 kg dây dẫn.
Thi công xong 75 công trình hạng mục sửa chữa lớn, đang khẩn trương thi công 153 hạng mục công trình.
Hôm nay tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Ubnd tỉnh Phú Thọ đã công bố quy hoạch bảo tồn và phát huy giá trị khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Đến năm 2025 theo quyết định số 522 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo quy hoạch, phạm vi khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Đền Hùng có tổng diện tích 845 ha.
Bao gồm các xã phường Hy Cương, Chu Hóa và Vân Phú của thành phố Việt Trì.
Xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao và xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh.
Khu vực 1 vùng lõi có diện tích là 32,2 ha, là khu vực bao gồm các di tích đền Thượng, đền Trung.
Đền Hạ, đền Giếng, lăng Vua Hùng, chùa Thiên Quang, Bảo Tháp, nhà thờ Tổ, gác chuông.
Khu vực này tiếp tục bảo tồn nguyên trạng các di tích, hệ thống đường bậc, cây xanh cảnh quan và rừng nguyên sinh.
Khu vực 2 vùng đệm có diện tích là 812,8 ha.
Quy hoạch nhằm tạo lập các không gian tưởng niệm, tôn vinh các vua Hùng và các bậc tiền nhân thời đại Hùng Vương.
Để di tích lịch sử Đền Hùng là nơi giáo dục truyền thống yêu nước, đoàn kết dân tộc, điểm du lịch về với cội nguồn dân tộc đặc biệt hấp dẫn.
Thưa quý vị, sáng nay Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám phối hợp với Bảo tàng tỉnh Hà Tĩnh tổ chức trưng bày.
Gia Huy và những dấu tích khẳng định bản quyền gắn với năm danh nhân văn hóa Nguyễn Huy Tự, Nguyễn Huy Oánh, Nguyễn Huy Cự, Nguyễn Huy Quýnh.
Mộc bản trường học Phúc Giang là một khối mộc bản duy nhất, cổ nhất về giáo dục của một dòng họ còn lưu giữ được ở Việt Nam.
Hiện đang được bảo quản tại tư gia dòng tộc Nguyễn Huy và Bảo tàng Hà Tĩnh.
Mộc bản trường học Phúc Giang được các nhà giáo họ Nguyễn Huy rút gọn từ sách kinh điển Nho giáo.
Sau đó khắc lên gỗ để in thành sách, dùng trong nhà trường.
Hiện còn 383 bản được làm từ gỗ cây thị quý hiếm lâu năm, kích thước dài 25 đến 30 cm, rộng 15 đến 18 cm và dày từ 1 đến 2 cm.
Với nhiều dạng chữ như lệ thư, thảo thư, giản tự, cổ tự. Trưng bày mộc bản trường học Phúc Giang, di sản tư liệu thế giới diễn ra đến hết ngày 30 tháng.
Hôm nay thực hiện ý kiến.
Chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra công văn yêu cầu.
Cục Nghệ thuật biểu diễn không cần cấp phép cho những ca khúc quen thuộc phổ biến trong thực tế.
Không có nội dung trái với thuần phong mỹ tục, lợi ích quốc gia, dù sáng tác ở thời điểm trước hay là sau năm 1900.
Theo đó, các bài hát đã trở nên quen thuộc, phổ biến trong thực tế.
Nếu không có nội dung ca từ trái với thuần phong mỹ tục, xâm phạm tới lợi ích quốc gia.
Thì không cần cấp phép phổ biến, không phụ thuộc vào địa điểm, thời.
Sáng tác. Ngoài ra, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch còn yêu cầu Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Vụ Pháp chế.
Triển khai giả soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn.
Báo cáo lãnh đạo bộ để đề xuất sửa đổi, bổ sung cho phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phát triển.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng yêu cầu Cục Nghệ thuật biểu diễn nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Chấn chỉnh lại công tác tổ chức, nâng cao năng lực của cán bộ thực thi pháp luật.
Thường xuyên báo cáo lãnh đạo bộ về công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn.
Thưa quý vị, tình trạng cây cao su chuẩn bị đến kỳ thu hoạch mủ.
Bị kẻ xấu chặt ngang thân với số lượng lớn vừa xảy ra tại địa bàn xã Sông Hinh.
Thuộc huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, khiến người dân hoang mang, lo lắng.
Sự việc xảy ra tại hộ gia đình ông Phan Thanh Hải.
Ở thôn Hòa Sơn, xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Cách đây gần một tuần, khi thăm vườn cao su trồng cách nhà khoảng 1,5 km.
Anh Hải tá hỏa khi thấy hàng chục cây cao su trồng được 5 năm tuổi.
Có đường kính gốc từ 10 đến 20 cm bị chặt ngang thân đổ rạp.
Kiểm tra toàn bộ khu vườn cao su gần 2 hectare với hơn 1.100 cây.
Thì có tới 327 cây đã bị chặt.
Vườn cao su này chỉ còn một năm nữa sẽ bắt đầu cho khai thác mù.
Tính chi phí từ khi trồng đến thời điểm này.
Mỗi gốc cao su gia đình anh Hải đầu tư gần 1 triệu đồng. Vừa gia đình lẫn bà con ở đây thì cũng cầu mong làm cho ra, chứ giờ ai cũng có vườn có rẫy mà rẫy trong lúc rẫy toàn rẫy xa nhà hết. Mà không làm ra thì bà con rất hoang mang. Giờ không biết là giờ thì mình làm ra không biết đến ngày nào người ta phá.
Cũng tại xã Sông Hinh, trước đó một số hộ dân khác cũng bị kẻ xấu chặt cây cao su.
Hoặc cắt gốc tiêu.
Người dân đã báo cáo chính quyền địa phương nhưng chưa được xử lý dứt điểm.
Được biết, 2 năm gần đây, giá mù cao su tăng trở lại.
Cây cao su đã đem lại thu nhập khá cao cho người nông dân.
Vụ việc xảy ra khiến nhiều người trồng cao su ở xã Sông Hinh rất hoang mang lo lắng.
Thiết nghĩ chính quyền huyện Sông Hinh sớm chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý kẻ xấu để người dân yên tâm.
Sinh sống và sản xuất.
Công an huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên cho biết đang khẩn trương điều tra vụ chặt phá hàng trăm cây cao su.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ phá hoại tài sản.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng này trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam khởi sắc trong đầu năm 2017 và đã có mặt tại gần 140 nước trên thế giới.
Bên cạnh thị trường truyền thống như là Mỹ và EU, sản phẩm cá ngừ Việt Nam cũng đã thâm nhập vào các thị trường mới như là Mexico và Tunisia.
Mặc dù đầu năm 2017, giá cá ngừ vằn trên thị trường thế giới tăng cao đã ảnh hưởng tới nhu cầu tiêu thụ cá ngừ đóng hộp.
Tại các thị trường lớn truyền thống như Mỹ và EU.
Tuy nhiên, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam sang hai thị trường lớn vẫn tăng so với cùng kỳ.
Đây là một tín hiệu tốt.
Bên cạnh đó, xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường mới nổi.

Tại ba tỉnh Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa hiện có gần 2.400 tàu khai thác cá ngừ đại dương.
Với tổng sản lượng năm 2016 đạt hơn 92 tấn.
Hiện có 15 doanh nghiệp chế biến cá ngừ đại dương xuất khẩu sang 138 thị trường thế giới. Thưa quý vị.
Những năm gần đây, nhiều địa phương trên toàn quốc đã áp dụng mô hình hợp tác xã kiểu mới trong sản xuất nông nghiệp. Đây là mô hình được kỳ vọng giúp người dân xóa đói giảm nghèo, một hình thức làm nông nghiệp hiện đại đã tạo ra làn gió mới, nâng cao đời sống cho người dân. Tuy nhiên sau.
Thời gian triển khai thì mô hình này đã bộc lộ không ít hạn chế về đầu ra cho sản phẩm. Vậy nguyên nhân của vấn đề trên là từ đâu và cách tháo gỡ khó khăn như thế nào?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
4 giờ sáng, vợ chồng ông Nguyễn Ngọc Á, tổ 7, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La lại chuẩn bị những mớ rau ra chợ bán.
Số rau này đều được chứng nhận tiêu chuẩn VietGAP và đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng do không tiêu thụ được tại các chuỗi cửa hàng rau an toàn nên phải mang ra chợ.
hoặc vỉa hè để bán.
Khi tham gia cái dự án rau này về cái quy trình của nó rất chi là khắt khe.
Thì cái giá cả thì vẫn cứ là giá cả trôi nổi ngoài thị trường.
Thế còn cũng trong khi trong cái tổ hợp tác này thì cũng về cái khó khăn là.
Còn một số cái thành viên trong tổ là cũng chưa thực sự là hiểu sâu được về cái chuỗi rau an toàn này.
Thế còn về cái sản phẩm thì cũng chỉ được một số cái nhà hàng là thu mua.
Thế nhưng.
Cũng với cái giá cả là theo giá cả trôi nổi ngoài thị trường thôi.
Chứ còn giá cả không chênh lệch được.
Không chỉ gia đình ông Á mà 14 xã viên của tổ hợp tác trồng rau an toàn.
Tổ 7, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La cũng chung cảnh ngộ.
Sản lượng của cả tổ khoảng 150 tấn một năm.
Nhưng chỉ có khoảng 60 tấn là có thể tiêu thụ theo chuỗi an toàn.
Theo đại diện Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản tỉnh Sơn La.
Việc tiêu thụ thực phẩm.
Nông lâm thủy sản còn gặp nhiều khó khăn là do thị trường tiêu thụ chưa ổn định.
Thiếu hụt nhân lực chất lượng cao, năng lực quản lý điều hành của một số hợp tác xã.
Chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra, quy mô, diện tích sản xuất manh mún, nhỏ lẻ.
Để phát triển chuỗi sản xuất tiêu thụ nông lâm thủy sản an toàn.
Thì cái khó khăn thứ nhất là hiện nay bà con là cái kết cấu hạ tầng.
Để mà có thể thực hiện được cái quy trình sản xuất an toàn, ví dụ như.
Là hệ thống tưới tiêu để cung cấp nước sạch cho sản xuất.
Hay là điều kiện xây dựng những nhà lưới để làm sao đó giảm thiểu được.
Cái việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, vân vân.
Thì bà con đang rất là thiếu.
Cái thứ hai đó là hiện nay thì cơ bản những cái giống nông lâm thủy sản.
Sản xuất theo chuỗi thì cơ bản vẫn là giống cũ, chưa đáp ứng được yêu cầu của thị trường.
Cái thứ ba nữa là trình độ của một số.
Ban giám đốc hợp tác xã là không theo kịp.
Có nghĩa là không chỉ đạo được bà con sản xuất đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Toàn tỉnh hiện có 92 hợp tác xã sản xuất nông sản, thủy sản.
Trong đó chủ yếu là các hợp tác xã sản xuất rau xanh, hoa quả, thủy sản.
Chuỗi sản xuất, tiêu thụ nông sản an toàn.
Sản phẩm nông sản chủ lực mang địa danh của tỉnh đã được cấp bằng bảo hộ.
Áp dụng mô hình hợp tác xã kiểu mới có nghĩa là.
Các sản phẩm nông nghiệp được bảo đảm về chất lượng.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất vẫn là thị trường tiêu thụ chưa ổn định.
Thiếu hụt nhân lực chất lượng cao, năng lực quản lý điều hành.
Của một số hợp tác xã chưa đáp ứng được yêu cầu đã đặt ra.
Quy mô diện tích sản xuất manh mún, nhỏ lẻ.
Theo các chuyên gia, để tháo gỡ những khó khăn này.
Thì việc liên kết tìm đầu ra cho sản phẩm nông sản an toàn.
Hay nói cách khác là xây dựng chuỗi liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Là việc làm cần sớm được triển khai.
Mời quý vị sẽ cùng tiếp tục cùng phóng viên Lê Đức tìm hiểu câu chuyện này tại Sơn La.
Hợp tác xã Nông nghiệp Tiên Sơn, bản Mai Tiên, xã Mường Bon, huyện Mai Sơn.
Đã có 26 xã viên gieo trồng các loại rau an toàn trên diện tích khoảng 17 hectare.
Cho sản lượng từ 300 đến 400 tấn một năm.
Thị trường chủ yếu là các cửa hàng an toàn, các bếp ăn tại thành phố.
Mai Sơn, Quỳnh Nhai, Mường La.
Hợp tác xã cho rằng mặc dù các sản phẩm đều được chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Nhưng để đầu ra sản phẩm bền vững thì phải tìm hiểu nhu cầu thị trường.
Đúng quy trình sản xuất rau an toàn theo chuỗi và an toàn VietGAP.
Thì cái hiệu quả của nó, thứ nhất là nâng cao được cái năng suất của sản phẩm.
Hai nữa là đảm bảo về vấn đề an toàn sức khỏe cho người sản xuất cũng như người tiêu dùng.
Và cái giá thành.
Giá trị nông sản bán ra nó sẽ có phần cao hơn và rẻ hơn đối với rau trôi nổi thị trường.
Hiện nay cái việc cái khâu quyết định của cái sản xuất nông nghiệp là chất lượng sản phẩm.
Theo yêu cầu của khách hàng, cái việc tổ chức liên kết sản phẩm.
Thì nó đạt được cái mục tiêu là khách hàng yêu cầu gì thì chúng ta sản xuất như vậy.
Nhưng trong cái tổ chức liên kết có một việc quan trọng hơn nữa.
Là cái đơn vị liên kết.
Sản phẩm thì có thể tham gia giám sát, kiểm tra, đồng hành.
Rồi thúc đẩy cái sản xuất đấy để người ta có sản phẩm tốt hơn.
Chính như thế cho nên cái giữa người sản xuất và người tiêu thụ.
Nó gần gũi với nhau và nó cùng một quan điểm.
Cho nên cái vị trí mà liên kết sản xuất hiện nay đang là mục tiêu phấn đấu của ngành nông nghiệp.
Trong khi chờ đợi một phương án liên kết tìm đầu ra cho sản phẩm nông sản được bền vững.
Thì việc trước mắt là cần hoàn thiện hệ thống chuỗi sản xuất nông nghiệp.
Chất lượng cao từ khâu thủy lợi, cung cấp nước sạch, xây dựng nhà lưới kiểm soát được côn trùng.
Giảm sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, hỗ trợ giống mới, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến, hướng dẫn cán bộ, đảng viên và người dân nhận thức rõ sự cần thiết.
Lợi ích của việc phát triển các hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Từ đó góp phần tìm đầu ra ổn định cho các sản phẩm nông sản.
Nâng cao đời sống và thu nhập của người dân.
Trong phần tin quốc tế, cộng đồng thế giới lên án vụ đánh bom tại nhà thi đấu Manchester của Anh.
Hạ viện Nhật Bản thông qua dự luật chống khủng bố mới.
Thưa quý vị, số người thiệt mạng trong vụ đánh bom tại nhà thi đấu ở Manchester của Anh.
Đã tăng lên con số 22 người, trong đó có cả kẻ đánh bom.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận là thủ phạm vụ tấn công này.
Các nhà lãnh đạo trên thế giới ngày hôm nay đã lên án vụ tấn công này.
Phát biểu từ Bethlehem, Palestine trong chuyến công du Trung Đông.
Tổng thống Mỹ Donald Trump gửi lời chia buồn đến nước Anh.
Và gia đình các nạn nhân vụ nổ ở Manchester ngày 22 tháng 5.
Chúng tôi đoàn kết tuyệt đối với người dân Vương quốc Anh.
Quá nhiều thanh niên trẻ đẹp, vô tội và đang tận hưởng cuộc sống đã bị sát hại.
Bởi những kẻ thất bại xấu xa.
Từ nay tôi sẽ gọi chúng là những kẻ thất bại, bởi vì đó chính là bản chất của chúng.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU.
Bà Federica Mogherini chia sẻ sự cảm thông với người thân các nạn nhân vụ tấn công.
Bà gọi đây là vụ tấn công vào những thanh niên châu Âu và tình yêu cuộc sống của họ.
Các chính khách của Pháp, bao gồm người phát ngôn chính phủ Christopher Castaner.
Và cựu Thủ tướng Jean Pierre Raffarin gửi lời chia buồn đến người dân Anh.
Đồng thời khẳng định nước Pháp sẽ tiếp tục cuộc chiến chống khủng bố.
Truyền thông Trung Quốc đưa tin Chủ tịch nước này Tập Cận Bình.
Cũng đã gửi lời chia buồn đến nữ hoàng Elizabeth đệ nhị về vụ tấn công.
Phát biểu tại Hạ viện Australia, Thủ tướng Australia Turnbull khẳng định sự đoàn kết của Australia với người dân Anh.
Đồng thời lên án hành vi khủng bố.
Ca sĩ Ariana Grande, người đã an toàn sau vụ nổ ở Manchester, vẫn còn đang hoảng loạn.
Cô viết trên Twitter cá nhân.
Từ đáy lòng, tôi vô cùng xin lỗi, tôi không biết phải nói gì.
Hạ viện Nhật Bản hôm nay vừa phê chuẩn một dự luật gây tranh cãi.
Nhằm trấn áp.
Những đối tượng lên kế hoạch khủng bố và các tội phạm có tổ chức khác.
Bất chấp lo ngại rằng dự luật này đe dọa đến quyền công dân.
Chính phủ Nhật Bản cho rằng dự luật này là cần thiết để ngăn chặn hoạt động khủng bố.
Trước khi diễn ra Thế vận hội Olympic hai nghìn hai mươi.
Các quan chức cũng cho hay đây là điều kiện tiên quyết để áp dụng một hiệp ước của Liên Hợp Quốc.
Chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia vốn được Nhật Bản ký vào năm 2000.
Dự luật này sẽ được trình lên Thượng viện và nếu.
Nếu được thông qua, dự luật này sẽ cho phép các nhà điều tra buộc tội một cá nhân hoặc tổ chức.
Dính líu đến hoạt động khủng bố hoặc các tội phạm nghiêm trọng khác.
Mặc dù vậy, các tổ chức nhân quyền, trong đó có Hiệp hội Luật sư Quốc gia và nhiều học viện.
Đã cực lực phản đối dự luật này khi cho rằng điều này có thể bị lạm dụng để cho phép nghe trộm.
Các công dân vô tội và trừng phạt các hành động được hiến pháp bảo vệ.
Một quả tên lửa từ bán đảo Sinai vừa phát nổ trên lãnh thổ Israel ngay trong thời điểm.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đang có chuyến.
Quân đội Israel xác nhận thông tin tên lửa bắn vào nước này và nói thêm rằng vụ việc không gây thiệt hại.
Về người và của. Hệ thống cảnh báo tại Israel cũng không báo động vào thời điểm tên lửa bay đến.
Hiện chưa có tổ chức nào lên tiếng nhận trách nhiệm vụ phóng tên lửa.
Vụ việc xảy ra giữa lúc Tổng thống Trump đang thăm Israel trong khuôn khổ chuyến công du nước ngoài.
Lần đầu tiên kể từ khi nhậm chức, lực lượng an ninh Israel đã được đặt trong tình trạng cảnh giác cao.
Trước những nguy cơ khủng bố tấn công trong dịp này.
Tổng thống tái đắc cử của Iran, ông Hassan Rouhani, bác bỏ lời kêu gọi của nước Mỹ.
Về việc chấm dứt chương trình tên lửa đạn đạo của Iran.
Ông Rouhani cam kết Tehran sẽ tiếp tục các cuộc thử nghiệm tên lửa.
Ông Rouhani đưa ra phát biểu trong cuộc họp báo đầu tiên của ông kể từ khi ông tái đắc cử Tổng thống Iran hôm thứ Bảy.
Phát biểu với báo giới Iran và quốc tế, Tổng thống Iran chỉ trích thỏa thuận vũ khí trị giá nhiều tỷ đô la.
Đạt được hồi cuối tuần qua giữa Mỹ và Ả Rập Xê Út.
Ông gọi chuyến thăm của Tổng thống Mỹ tới Ả Rập Xê Út là hành động không có giá trị.
Tổng thống Iran cho biết việc tăng cường các mục tiêu phòng thủ, bao gồm cả hệ thống tên lửa.
Là những ưu tiên của Tehran do tình hình khu vực và thế giới đang phải đối mặt với những mối đe dọa nguy hiểm.
Thổ Nhĩ Kỳ cho biết nước này đã đạt được tiến triển quan trọng với Nga trong hầu hết các vấn đề.
Liên quan tới dỡ bỏ các lệnh trừng phạt thương mại mà Moscow đã áp đặt lên nước này.
Sau khi Ankara bắn hạ một máy bay chiến đấu của Nga vào hồi năm 2015.
Trao đổi với báo giới tại Thổ Nhĩ Kỳ, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim cho biết.
Bước đầu tiên, phía Nga sẽ cho phép nối lại hoạt động nhập khẩu theo thời vụ.
Theo đó, lệnh cấm đối với các mặt hàng như nho, táo, lê, dâu, dưa chuột và thịt trắng sẽ được xóa bỏ trong vòng một tuần.
Dự kiến, các cuộc đàm phán về việc dỡ bỏ lệnh cấm đối với các nông sản như tiêu, cà tím, rau diếp và bí ngô.
Cũng sẽ sớm được nối lại, trong khi mặt hàng cà chua vẫn cần thời gian thảo luận thêm.
Ngoài ra, những hạn chế đối với các doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến ngành xây dựng.
Tư vấn kỹ thuật, du lịch và chế biến gỗ sẽ được dỡ bỏ trong vòng một tháng.
Về vấn đề xóa bỏ các yêu cầu thị thực, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Yildirim cho biết.
Ưu tiên trước mắt là dành cho đội ngũ nhân viên hàng không và những người có hộ chiếu công vụ.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri vừa cho biết.
Các cuộc đàm phán mới về tình hình Syri sẽ được nối lại vào tháng 6 tới.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura cho biết.
Vòng hòa đàm Syri lần thứ 6 vừa qua diễn ra trong 4 ngày.
Từ ngày 16 tháng 5 tới 19 tháng 5 tại Geneva, Thụy Sĩ.
Giữa các bên đối lập Syri đã không đạt được các kết quả như kỳ vọng.
Do các bên có những quan điểm bất đồng nghiêm trọng.
Tuy nhiên, tất cả các bên đều mong muốn khôi phục một vòng đàm phán mới.
Dự kiến sẽ diễn ra trong tháng 6 tới.
Ông de Mistura cho biết các cuộc đàm phán sắp tới sẽ diễn ra ở cấp độ chuyên viên.
Để thảo luận về một loạt vấn đề, trong đó có cả việc soạn thảo hiến pháp mới cho Syri.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi thân ái chào tạm biệt